Vào ngày hôm nay thì Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã bắt đầu cuộc tập trận phòng thủ tên lửa chung.
Tại vùng biển quốc tế ở phía nam bán đảo Triều Tiên.
Đây được đánh giá là động thái nhằm phản ứng trước vụ phóng vệ tinh của Triều Tiên hồi tuần trước.
Hải quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận diễn ra ở phía nam đảo Jeju, miền nam của nước này.
Với sự tham gia của ba tàu khu trục trang bị hệ thống chiến đấu Aegis của ba nước.
Cuộc tập trận dựa trên tình huống giả định Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo.
Với mục tiêu thực hành quy trình phát hiện, theo dõi mục tiêu mô phỏng trên máy tính.
Và chia sẻ thông tin liên quan.
Bên cạnh đó, cuộc tập trận cũng nhằm kiểm tra hệ thống chia sẻ thông tin.
Để đảm bảo việc vận hành hệ thống suôn sẻ theo thời gian giữa ba nước.
Vốn dự kiến sẽ đi vào hoạt động từ cuối năm nay.
Cuộc tập trận diễn ra trong bối cảnh tuần trước, Triều Tiên đã tiến hành phóng vệ tinh do thám quân sự thứ hai.
Nhưng vẫn thất bại do lỗi trong hệ thống kích nổ khẩn cấp.
Bình Nhưỡng khẳng định sẽ tiếp tục thử nghiệm vệ tinh do thám vào tháng 10 tới.